chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
câu chuyện trên là một trong rất nhiều trường hợp điển hình
Số liệu thống kê mà chúng tôi vừa cung cấp và cả từ thực.
Trạng về tình trạng bạo lực gia đình cần phải.
Những giải pháp thiết thực để phòng ngừa và ứng phó với thực trạng này. Vậy đâu là những
Giải pháp căn cơ để giảm thiểu vấn đề này. Phóng viên của.
Chúng tôi đã trao đổi với các chuyên gia để tìm những biện pháp thay đổi tình.
thuộc trung tâm phụ nữ và phát triển

Buông xuôi tất cả, mình không còn có thể sức để mình có thể chịu đựng được mọi mọi cái xảy ra xung quanh mình nữa. Không những đối với mình mà đối với cả gia đình của mình nữa. Và đặc biệt là trước mặt con trẻ thì con bé con mình đã rất nhiều lần nó quỳ xuống nó van lại bố nó. Câu chuyện trên là một trong rất nhiều.
tất cả mọi người khi đến đây
đều được cam thiệp giúp đỡ

Khi đến với cả chúng tôi.
Thì mọi người sẽ chỉ hình dung, chỉ nhận diện.
Được vấn đề bạo lực thể chất.
Sau khi trao đổi với cả nhân viên tham vấn.
Thì các chị mới ý thức được rằng.
Ngoài cái việc mà chị ấy còn bị bạo lực.
Về tinh thần thì chúng tôi chỉ mong đợi.
Mọi người sẽ luôn phải coi rằng là.
Mỗi hành vi bạo lực là tội ác.
Tôi hy vọng rằng là.
Có lẽ là mọi người sẽ nghiêm khắc hơn.
Trong cái xử lý ngăn chặn cái hành vi bạo lực.
Hưởng ứng tháng hành động.
Vì bình đẳng giới, phòng chống bạo lực.
Trên cơ sở giới, năm 2000.
Và chiến dịch toàn cầu.
Ngày hành động chấm dứt.
Bạo lực giới. Trung tâm Phụ nữ.
Và phát triển đã tổ chức nhiều chương trình.
Thông nhằm gửi đi những thông điệp.
Ý nghĩa, góp phần lan tỏa.
Những hành động cụ thể, thiết thực.
Chung tay xóa bỏ bạo lực.
Đối với phụ nữ và trẻ em.
Năm 2021 tổ chức rất nhiều.
Các cái khóa kỹ năng sống.
Để giúp cho các chị em có kiến thức.
Về quản lý tài chính, về các.
Cái nghề chúng tôi dạy các chị em.
Về làm hoa, làm túi.
Rồi là kết nối họ.
Với cả các cái đơn vị.
Các cái doanh nghiệp để họ.
Có được việc làm thì qua đó.
Cũng giúp cho họ.
Quay trở lại cuộc sống một cách bình thường.
Chúng tôi trong nhiều năm vừa qua đã cùng.
Làm việc với chính phủ Việt Nam để thúc đẩy.
Một cái gọi là mô hình các cái dịch vụ.
Tối thiểu dành cho các nạn nhân.
Bị bạo lực. Đó là các cái dịch vụ.
Về bảo vệ, về y tế.
Về chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Cũng như là các dịch vụ về tư pháp.
Trong cái quá trình Covid như vậy.
Chúng tôi cũng có rất là nhiều nỗ lực.
Để làm sao để đảm bảo được là các cái dịch vụ này.
Nó vận hành, nó có.
Cái tính điều phối tốt với nhau.
Và nó có chất lượng.
Trong tất cả các hành trình.
Chúng ta đừng bao giờ vung tay.
Vì khi vung tay sẽ không bao giờ.
Giải quyết được vấn đề gì.
Nên nắm tay để cảm thông.
Và hiểu cho nhau.
Cuộc chiến chống bạo hành phụ nữ.
Vẫn đang tiếp diễn.
Còn không ít chông gai.
Vấn đề này không của riêng ai.
Mà cần sự chung tay của toàn xã hội.
Mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Cùng biên tập viên Hồng Nhung trong mục điểm báo.
Xin mời chị.
Cảm ơn anh Trung Kiên.
Thưa quý vị, trong mục điểm báo ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ điểm lại một số thông tin đáng chú ý.
Trên các báo đã đăng tải trong tuần.
Trong đó tập trung cập nhật thông tin mới.
về tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Và đáng chú ý đó là thông tin về chương trình.
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đặt mục tiêu.
Một triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo.
Quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Theo Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để chương trình đạt hiệu quả cao.
Từng đối tượng cán bộ, đoàn viên, người lao động nỗ lực vượt khó.
Không ngừng sáng tạo, đóng góp cho sự phát triển.
Của cơ quan doanh nghiệp, tổ chức công đoàn và đất nước.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ tuyên truyền thường xuyên liên tục.
Bám sát diễn biến tổ chức, triển khai chương trình.
Tại các cấp công đoàn, đặc biệt là hoàn cảnh xuất hiện sáng kiến.
Cải tiến, các giải pháp hay của các cấp công đoàn đã thực hiện.
Góp phần lan tỏa sâu rộng chương trình, khích lệ đông đảo đoàn viên.
Người lao động hưởng ứng chương trình.
Liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế gần đây ghi nhận một số ca vào viện.
Sau khi tự xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với covid mười chín.
Do bệnh nhân không thông báo có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế.
Ghi nhận của báo Tuổi Trẻ.
Theo thông tin, văn bản khẩn Bộ Y tế gửi các tỉnh thành cho biết.
Tình trạng kể trên có nguy cơ gây lây nhiễm diện rộng.
Đề nghị giả soát, phối hợp thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Trên website của Sở Y tế, số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận.
Và xử lý thông tin kết quả tự xét nghiệm test nhanh dương tính.
Của cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Yêu cầu các tỉnh thành tư vấn và hỗ trợ cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tránh việc tự điều trị tại nhà không theo hướng dẫn y tế.
Hoặc di chuyển đến bệnh viện nơi tập trung đông người.
Dẫn đến nguy cơ lây lan.
Theo tìm hiểu của báo Tuổi Trẻ, tình trạng người dân tự xét nghiệm.
Và không thông báo kết quả dương tính, một phần do e ngại cách ly.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin là Sở Tư pháp Hà Nội.
Đã công bố mức xử phạt đối với 53 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có 43 hành vi áp dụng xử lý hành chính.
Và 10 hành vi áp dụng xử lý hình sự.
Theo thông tin, dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc do lây nhiễm thứ phát tăng lên.
Theo Sở Tư pháp Hà Nội, trong 53 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Thì có 43 hành vi áp dụng xử lý hành chính.
Chia ra làm 10 nhóm sẽ có mức xử phạt là từ 25 đến 40 triệu đồng.
Bên cạnh đó có 10 hành vi áp dụng xử lý hình sự.
Liên quan đến vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó mức phạt tiền cao nhất lên.
Đến 200 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự.
Với mức phạt tù tối đa là 20 năm hoặc tù trung thân.
Còn báo Công an Nhân dân thông tin là chiều tối ngày 18 tháng 12.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ban hành hỏa tốc chỉ thị số 25.
về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
mười chín trong dịp lễ cuối năm nay và đầu năm sau.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu ngành y tế của thành phố.
Phải thành lập ngay.

Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Trước ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Nhiệm vụ của tổ được xác định rõ.
Thực hiện tiếp nhận thông tin từ người nhiễm covid mười chín tại nhà theo quy định.
Cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý f.
Lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà.
Ghi chép các thông tin và khi có những dấu hiệu bất thường.
Về sức khỏe của người cách ly.
Thì thông báo ngay cho cán bộ y tế của trạm y tế.
Công an tp Hà Nội được giao nhiệm vụ là đầu mối, chủ trì.
Triển khai lắp đặt thiết bị quét mã QR code trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để kiểm soát người ra vào cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố.
Tổ chức đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh, an toàn và trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, trật tự công cộng.
Kiểm soát việc chấp hành các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Vào các dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán. Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đáng chú

Đã triển khai nhiều tổ lưu động đến tận nhà dân để hỗ trợ bà con, tạo sự thuận lợi.

Để thực hiện nhiều lần. Mấy năm trời rồi không có đi được. Rồi bệnh rồi vô bệnh viện rồi về cái là nằm ở đây thôi. Quá nhiệt tình rồi. Trong cái thời điểm dịch như thế này mà các đồng chí đã nhiệt tình như thế rất là cảm ơn. Những ngày này, các cán bộ chiến sĩ công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang khẩn trương miệt mài tăng ca, tăng thời gian để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Dựa trên danh sách những người lớn tuổi, sức khỏe yếu, người khó khăn trong việc đi lại do công an phường cung cấp.
Các tổ lưu động đã trực tiếp mang theo máy móc trang thiết bị đến tận nhà để cấp căn cước công dân cho người dân.
Cái việc làm căn cước công dân lưu động tại nhà thì công an phường đã chỉ đạo cảnh sát vực tiến hành tiếp xúc trước những trường hợp này.
Những trường hợp nào đủ điều kiện thì chúng ta sẽ lên lịch và có cái sự chuẩn bị trong cái việc thông báo số định danh chúng ta đã chuẩn bị sẵn.
Tuy nhiên trong quá trình làm căn cước công dân thì nó cũng một số khó khăn do cái người lớn tuổi.
Thì cái dấu vân tay nó cũng mờ nên là việc thu nhận.
Đúng khá chậm so với những người khác, hay là một số trường hợp thì do bệnh tật thì người ta cũng khó khăn trong cái việc hỗ trợ hợp tác với tổ công tác trong cái việc ghi chụp hình.
Có một số trường hợp thì do cái bệnh nền của người ta, người ta không có ngồi yên một vị trí được để mà chụp hình, để mà ghi nhận hình ảnh.
Thì nó cái thao tác nó sẽ chậm hơn so với những người thông thường.
Các chiến sĩ vẫn ngày đêm thầm lặng, di chuyển len lỏi khắp các ngã đường con hẻm để giúp người dân thực hiện đúng quy trình làm căn cước công dân gắn chip.
Việc triển khai cấp căn cước công dân tận nhà cho người già yếu bệnh tật đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Không chỉ giúp đơn giản hóa thủ tục hành chính, tiết kiệm thời gian, chi phí, công sức cho các cụ già yếu đi lại khó khăn.
Mà còn tạo được niềm tin, sự ủng hộ của người dân trên địa bàn.
Hoan nghênh sự nhiệt tình của anh em, của cán bộ địa phương, tạo điều kiện cho người già, người tàn tật, người neo đơn, người nghèo gì đó.
Có điều kiện chăm sóc của xã hội, của mọi người, thấy rất là vui.
Mong chính quyền cũng tạo điều kiện cho mọi người.
Trong xã hội được như vậy hết, chứ không phải riêng gia đình này.
Gia đình này chỉ là một phần của xã hội thôi, mà chính quyền phải quan tâm hỗ trợ tất cả mọi người.
Trong giai đoạn nước rút để hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho người dân.
Đảm bảo cho sự vận hành của hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc cấp căn cước công dân tận nhà của Công an tp hcm cho người cao tuổi đã thể hiện tính nhân văn.
Tinh thần trách nhiệm cộng đồng, tạo sự gần gũi gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân.
Cùng vượt qua khó khăn để làm tốt nhiệm vụ mà nhà nước đã giao phó. Thưa quý vị, trong ngày 18 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam năm 2021. Đây là lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam theo.
Bản quyền từ cuộc thi sơ đồ tư duy thế giới. Những thí sinh đạt huy chương vàng sẽ được tổ chức kỷ lục Việt Nam Việt Kings trao bằng xác lập kỷ lục Việt Nam, đồng thời chính thức trở thành những thành viên đầu tiên của đội tuyển Mind Map kỷ lục quốc gia. Bước vào vòng thi chung kết, cuộc thi đã trải qua hai vòng sơ tuyển và bán kết từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 18 tháng 12.
Với hơn 50 tác phẩm từ 10 thí sinh độ tuổi từ 6 đến 17 tham gia.
Sơ đồ tư duy Mind Map là kỹ thuật ghi chép và ghi nhớ, giúp người dùng kích thích và vận dụng cả hai bán cầu não.
Là công cụ vạn năng cho bộ não, giúp người học ghi nhớ nhanh, sắp xếp thông tin liên tưởng, tư duy sâu.
Từ đó thông tin cũng được nhớ lâu hơn.
Cuộc thi sơ đồ tư duy Việt Nam là một.
Thưa quý vị, trong ngày 18 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam năm 2021.
Đây là lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam theo bản quyền từ cuộc thi sơ đồ tư duy thế giới.
Những thí sinh đạt huy chương vàng sẽ được tổ chức kỷ lục Việt Nam Việt Kings.
Trao bằng xác lập kỷ lục Việt Nam, đồng thời chính thức trở thành những thành viên đầu tiên của đội tuyển mindmap kỷ lục quốc gia.
Bước vào vòng thi chung kết, cuộc thi đã trải qua hai vòng sơ tuyển và bán kết từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 18 tháng 12.
Với hơn 50 tác phẩm từ 10 thí sinh độ tuổi từ 6 đến 17 tham gia.
Sơ đồ tư duy Mind Map là kỹ thuật ghi chép và ghi nhớ giúp người dùng kích thích và vận dụng cả hai bán cầu não.
Là công cụ vạn năng cho bộ não, giúp người học ghi nhớ nhanh, sắp xếp thông tin liên tưởng, tư duy sâu.
Từ đó thông tin cũng được nhớ lâu hơn.
Cuộc thi Sơ đồ tư duy Việt Nam là một sân chơi trí tuệ đầy cảm hứng.
Nhằm mục đích phát triển khả năng tư duy sáng tạo.
Rèn luyện khả năng học nhanh nhớ lâu, học nhẹ nhàng, nhớ dễ dàng cho thế hệ trẻ Việt Nam ngay trên ghế nhà trường.
Cuộc thi cũng là cơ sở để tuyển chọn các tuyển thủ có đầy năng lực, bản lĩnh, phẩm chất và tư duy.
Để tham dự các cuộc thi về sơ đồ tư duy trên thế giới.
Nhằm khẳng định giá trị và niềm tự hào của trí tuệ Việt.
Ghi danh Việt Nam lên bản đồ trí nhớ và tư duy thế giới.
đặc biệt mười hai tác phẩm đạt giải vàng của các em thí sinh từ khối lớp một đến lớp mười hai
Sẽ được ban tổ chức bán đấu giá gây quỹ hỗ trợ các em cơ nhở hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
Trong phần tiếp theo của chương trình, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Hơn 20.000 xe ô tô hết niên hạn sử dụng sắp phải ngừng tham gia giao thông.
Nộp lại biển số. Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tăng ca phục vụ nhân dân, câu chuyện ngoài giờ của lực lượng công an cơ sở sẽ có trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam, hơn 20.000 xe ô tô chở người, xe tải.
Sắp phải ngừng tham gia giao thông.
Nộp lại biển số đăng ký do hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Lãnh đạo phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Xe ô tô chở người có niên hạn sử dụng tối đa 20 năm tính từ ngày sản xuất.
Xe chở hàng tối đa 25 năm.
Khi xe hết niên hạn sử dụng không được đưa lên hệ thống cảnh báo đăng kiểm.
Và không tiếp nhận kiểm định.
Chủ xe phải nộp lại đăng ký biển số xe cho cơ quan quản lý đăng ký xe.
Căn cứ danh sách xe ô tô hết niên hạn sử dụng do cơ quan đăng ký xe cung cấp.
Công an cấp xã nơi chủ xe cư trú thông báo tiến hành thu hồi đăng ký biển số xe.
Và gửi cho cơ quan quản lý đăng ký xe.
Trường hợp chủ phương tiện không chấp hành việc thu hồi giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số sẽ bị phạt từ 2 đến 4 triệu đồng với chủ xe cá nhân.
Và 4 tám triệu đồng đối với chủ xe là tổ chức.
Trường hợp xe đã hết niên hạn tham gia giao thông đường bộ.
Người điều khiển phương tiện bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng và tịch thu phương tiện.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines đề xuất sớm cho phép.
Khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ đến châu Âu, Australia.
kể từ ngày một một hai nghìn hai mươi hai
Đề xuất này được Vietnam Airlines đưa ra trên cơ sở đáp ứng nhu cầu được.
Về nước của đông đảo người dân và kiều bào.
Trong giai đoạn Tết âm lịch cũng như các chuyên gia, nhà đầu tư.
Sớm được vào Việt Nam, khôi phục lại các hoạt động giao thương.
Đầu tư tại Việt Nam cũng như thúc đẩy hồi phục các hoạt động du lịch quốc tế và kinh tế.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Liên tiếp xuất hiện những thanh thiếu niên đi xe dàn hàng ngang trên đường.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu xe và có biểu hiện là tụ tập lôi kéo nhau.
Đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Đã bị các lực lượng chức năng mạnh tay xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng này chỉ lắng xuống một thời gian.
Sau đó lại tiếp tục có chiều hướng gia tăng, ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Yên Bái.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái đã kịp thời ngăn chặn.
Một nhóm thanh thiếu niên đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Không gương chiếu hậu, không biển số xe, dàn hàng ngang lượn lách, đánh võng trên đường.
Có biểu hiện tụ tập bốc đầu, lôi kéo đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng xe và kiểm tra.
Phát hiện cả bốn thanh thiếu niên này đều chưa đủ tuổi để điều khiển xe mô tô.
Có dung tích xi lanh từ 50 cm khối trở lên, không có giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe và các giấy tờ liên quan khác.
Những thanh niên này đã lên mạng đặt mua biển kiểm soát giả để lắp vào xe của mình.
Nhằm gây khó khăn cho các cơ quan chức năng khi điều tra.
Chú này cháu mua ở đâu?
Mua 200.000 ạ.
Tại Yên Bái luôn à?
Vợ cháu đặt xị.
Cháu biết việc mà đăng ký lắp biển mà không đúng với xe đăng ký thì bị sẽ vi phạm pháp luật không? Có.
có sao chứ hẳn vẫn còn bị khả
Còn bị cáo.
Điều đáng nói, đây không phải lần đầu các đối tượng bị lực lượng chức năng bắt giữ lập biên bản xử phạt.
Trước đó, trong nhóm đối tượng vi phạm này.
Đã có trường hợp bị cơ quan chức năng.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính nhiều lần.
Nhưng vẫn chứng nào tật ấy.
Thường tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sao chị lại giao xe cho cháu khi cháu chưa đủ tuổi để điều khiển xe phương tiện? Chị biết.
Chưa đủ tuổi rồi chứ bây giờ.
Thực ra là chị cũng nói nhiều lắm rồi, không nói được.
Thế chị bảo các chú thôi đợt này các chú cứ thu hết xe cho chị.
Không đi đâu cả.
Không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh, lạng lách đánh võng trên đường.
Thậm chí có cả trường hợp buông cả hai tay điều khiển xe máy.
Bằng một chân, vắt chéo chạy trên đường.
Đa số những trường hợp này đều trong độ tuổi học sinh cấp 2, cấp 3.
Đang học tại một số trường trên địa bàn tỉnh.
Chỉ vì thích nổi tiếng, lại thiếu sự quản lý giám sát từ gia đình.
Nên các em đã được bạn bè quay.
Sau đó up lên các trang mạng xã hội để câu view, câu like.
Mà đã không lường hết hậu quả.
Trong thời gian vừa qua thì cũng là qua công tác nắm tình hình.
Trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Huyện vùng giáp ranh với thành phố như huyện Yên Bình, huyện Trấn Yên.
Thì xuất hiện một nhóm thanh thiếu niên.
Tập trung chủ yếu là các cháu học sinh tại các trường như Trần Nhật Duật.
Hoàng Quốc Việt.
Có biểu hiện điều khiển xe mô tô và xe gắn máy.
Tham gia giao thông đi thành đoàn, tháo biển số.
Đi thành tốp thành đoàn gây cản trở giao thông.
Có biểu hiện của việc lạng lách đánh võng, bốc đầu.
Và có dấu hiệu của sự đua xe trái phép.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành xử lý nghiêm tình trạng học sinh.
Thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Yên Bái đã xử phạt hơn 1.100 trường hợp vi phạm.
Trong đó cảnh cáo 710 trường hợp.
Phạt tiền đối với hơn 400 trường hợp.
Thu nộp ngân sách nhà nước gần 230 triệu đồng.
Để học sinh không còn vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Rất cần có sự chung tay của cả gia đình và nhà trường.
Và lực lượng chức năng trong việc tuyên truyền, giáo dục và quản lý.
Giám sát các em học sinh.
Nhà trường cần sát sao, có chế tài mạnh hơn trong việc xử lý học sinh sai phạm.
Nhằm góp phần hạn chế tình trạng tụ tập, lạng lách, đánh võng.
Đảm bảo tính mạng cho người đi đường.
Cũng như cho chính bản thân các em.
Thưa quý vị, với vai trò là nòng.
Cốt tại cơ sở.
Cảnh sát khu vực luôn là lực lượng có mặt kịp thời.
Hỗ trợ khi dân khó dân cần.
Dù ở bất kỳ thời điểm nào thì các anh luôn sẵn sàng đảm nhận nhiệm vụ.
Câu chuyện ngoài giờ của những chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Tăng ca phục vụ nhân dân tại 56 xã phường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã giải quyết được nhu cầu thiết yếu và mang lại lợi ích cho nhân dân.
Câu chuyện ngay sau đây sẽ giúp cho quý vị và các bạn.
Hiểu rõ hơn về một ngày làm việc của lực lượng công an cơ sở.
câu chuyện ngay sau đây sẽ giúp cho quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về một ngày làm việc của lực lượng công an cơ sở

Từ 18 giờ đến 20 giờ đây mà mình xuống có thể là giờ đó là những người dân họ đi làm về.
Thì mình mới vào nhà mình gặp những người đó được.
Và có những khúc mắc khó khăn họ không thể giải quyết được.
Thì mình từ đó mình sẽ nắm thông tư nguyện vọng của họ.
Tôi là cảnh sát khu vực của công an phường Hòa Cường Bắc.
Hiện nay thì tôi đang đảm nhiệm phụ trách là 470 hộ và hơn 2.300 nhân khẩu.
Ngoài giờ thì cũng xuống tuyên truyền với bà con nhân dân về các công tác phòng chống dịch.
Khi mà căn cước công dân của bà con về trả về thì tôi cũng kịp thời là mang xuống.
Và trả cho bà con nhân dân. Thì tuy là công việc làm ngoài giờ cũng có nhiều khó khăn và áp lực.
Nhưng mà bản thân tôi thì cũng cố gắng hoàn thành và vượt qua để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Với mô hình này, công an cơ sở sẽ tăng ca phục vụ nhân dân từ 18 đến 20 giờ các ngày thứ hai đến thứ sáu và 8 đến 11 giờ thứ bảy trong tuần.
Bao gồm trong cả thời gian lễ Tết.
Ngoài ra, từng cảnh sát khu vực phụ trách địa bàn phải có kế hoạch xuống cơ sở sau 18 giờ.
Đây cũng là cơ hội để gần dân, bám cơ sở và linh hoạt giải quyết các vụ việc.
Những cái giờ hành chính thì người dân họ đi làm rất là bận, cho nên là hiện nay là cái chủ trương này là rất là đúng đắn.
Rất là cấp thiết để cho phục vụ nhân dân đến tốt hơn.
Và cũng vì một cái là cuối cùng là cái mục đích cuối cùng là cũng vì nhân dân phục vụ.
Không những công việc là trả cái giấy căn cước nhưng mà còn nhiều việc là nhắc nhở phòng.
Chống các cái loại tội phạm mà rồi ở ngoài, nói chung là chúng tôi thấy rất là cực khổ.
Một khối lượng công việc cùng thời điểm, áp lực, khó khăn luôn hiện hữu.
Khiến các chiến sĩ cảnh sát khu vực phải nỗ lực gấp đôi, gấp ba lần.
Chính sự hài lòng của nhân dân sẽ là thước đo, đánh giá và động lực để phấn đấu vượt lên mọi khó khăn.
Gần dân, bám cơ sở, đó chính là những mong muốn của các chiến sĩ cảnh sát khu vực.
Và chính nhờ sự hy sinh không biết mệt mỏi đó cho công việc.
Thì đã giúp các cán bộ chiến sĩ luôn giữ vững an ninh trật tự và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Và những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi